Thưa quý vị, chiều ngày 21 tháng 6, hàng trăm điểm tiêm chủng vaccine phòng Covid-19 đại trà.
Trên địa bàn tp hcm đồng loạt được triển khai.
Đây là đợt tiêm chủng vaccine lớn nhất ở thành phố Hồ Chí Minh từ trước đến nay.
Được biết, công tác lên kế hoạch chuẩn bị cho chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Được bắt đầu từ thứ Bảy và từ chiều qua 21 tháng 6 đã bắt đầu tiêm đại trà.
Đợt tiêm chủng này, thành phố sử dụng vaccine AstraZeneca trong số 1 triệu liều Nhật Bản tặng Việt Nam.
Trong đó tp hcm nhận được 836 liều, dự kiến trong vòng 5 ngày sẽ tiêm hết số vaccine.
Sở Y tế tp hcm đã bố trí 946 đội tiêm và 59 đội dự phòng.
Ngoài ra, ngành y tế tập huấn cho hơn 4.000 đoàn viên thanh niên để hướng dẫn sắp xếp bố trí cho người tiêm chủng giãn cách an toàn.
Đội ngũ y tế khám sàng lọc tiêm chủng và theo dõi sau tiêm triển khai chặt chẽ.
Lực lượng xe cứu thương và ekip cấp cứu luôn trong trạng thái sẵn sàng tiếp nhận.
Vận chuyển trường hợp có phản vệ đến bệnh viện gần nhất để điều trị.
Theo Sở Y tế, nếu người tiêm gặp phản ứng, dị ứng, phản vệ sẽ được chuyển đến đơn vị điều trị tốt nhất.
Người tiêm sẽ được hưởng toàn bộ chế độ chi trả của bảo hiểm y tế.
Từ đợt vaccine đầu tiên đến nay, tp hcm đã triển khai đến đợt tiêm thứ tư.
Tổng số lượng vaccine mà tp hcm nhận là 944.000 liều. Khi xong đợt này, khoảng 6% dân số tp hcm được tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Được biết, thành phố cần có khoảng 14 triệu liều vaccine để tiêm đủ hai mũi cho mỗi người.
Do đó, thành phố vẫn đang tiếp tục đàm phán với các nhà sản xuất vaccine để tiếp cận các nguồn vaccine khác.
Nỗ lực có đủ vaccine tiêm cho 2 phần 3 người dân thành phố, tương đương 7 triệu người trong năm nay.